Đau mắt đỏ là bệnh thường gặp vào mùa hè đến cuối mùa thu, khi thời tiết từ nắng nóng chuyển sang mưa, độ ẩm không khí cao.
Tuy nhiên, từ sau Tết đến nay, lượng bệnh nhân bị đau mắt đỏ đã gia tăng nhanh chóng.
Mỗi ngày, Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 tiếp nhận từ 10 đến 15 bệnh nhân đến khám với triệu chứng đỏ mắt, sưng và đau.
Các bác sĩ tại đây còn gặp nhiều trường hợp biến chứng do tự ý sử dụng thuốc nhỏ mắt.
Còn tại Bệnh viện Mắt Trung ương, mỗi ngày tiếp nhận gần 100 bệnh nhân đau mắt đỏ.
Trong đó phần lớn là bệnh nhân đau mắt do dị ứng các tác nhân của môi trường như thời tiết, phấn hoa, côn trùng bay vào mắt.
Còn lại là đau mắt do nhiễm các loại virus như sởi, chân tay miệng, adenovirus.
Trong thời điểm hiện tại, đau mắt đỏ xuất hiện do nhiều nguyên nhân, trong đó viêm kết mạc mùa xuân là bệnh dị ứng.
Nên bệnh nhân chủ yếu phải sử dụng các thuốc chống dị ứng.
Các loại thuốc này phải nhận được sự chỉ định của bác sĩ.
Và người bệnh phải được theo dõi.
Người bệnh cũng cần tự vệ sinh sạch sẽ mắt và tay chân, tránh lây lan ra cộng đồng.